Thưa quý vị và các bạn, chương trình tác phẩm mới tháng cuối cùng của năm 2020 này.
Mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức một số tác phẩm của các nhạc sĩ Quốc Lâm, Đinh Phương Anh, Đức Dũng, Phạm Mai Hiền Xuân và Quốc Vụ.
Mở đầu chương trình, mời quý vị và các bạn đến với một ca khúc thấm đẫm hương sắc dân tộc với tiêu đề.
Hương sắc tôi yêu, nhạc Quốc Lâm, thơ Kim Liên qua phần biểu diễn của ca sĩ Phạm Mai Hiền Xuân.
Trổ vươn từ đáy bùn đen, thanh tao, tinh khiết chẳng lem lấm bùn.
Hoa sen cũng là hoa biểu tượng của nhà Phật.
Kết tụ bởi sắc tâm hương tuệ của con người.
Toát lên vẻ đẹp thánh thiện, chân thiện mỹ.
Để cõi nhân sinh này ấm áp hơn, đong đầy tình người.

Đóm gom hương tỏa ngát đâm sen, xuân ươm ủ sáng từ bên đất trời. Hạ dâng hương sắc tô thắm cho đời, sắc tâm hương tuệ gửi lời sắc không. Hạ dâng hương sắc cho đời, sắc tâm hương tuệ gửi lời sắc không. Bệnh bệnh bông, bệnh bông ngát.

hạ sân hương sáng tổ thấm cho đời
sắc tâm hương tuệ gửi lời sắc không
hạ sân hương sáng tổ thấm cho đời